Xác định nông nghiệp nông thôn, trong đó có nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, là một trong những lĩnh vực ưu tiên đầu tư vốn.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành nhiều chính sách để hướng dòng vốn tín dụng vào lĩnh vực này.
Thực hiện chương trình khuyến khích phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch theo nghị quyết 30 của Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng dành ít nhất 100.000 tỷ đồng để cho vay với lãi suất thấp hơn lãi suất cho vay thông thường.
Từ 0,5% cho đến 1,5% một năm đối với các tổ chức, cá nhân đáp ứng tiêu chí nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch theo quy định.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện có trên 80 tổ chức tín dụng và gần 1.200 quỹ tín dụng nhân dân tham gia cho vay nông nghiệp nông thôn.
Và tính đến cuối tháng 10 năm 2020, dư nợ tín dụng lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn theo Nghị định 55/2015 và Nghị định 116/2018 đạt hơn 2 triệu tỷ đồng.
Tăng 6,21% so với cuối năm 2019 và chiếm 24.
Dư nợ toàn nền kinh tế.